Nhằm tăng cường hiệu quả các chương trình chính sách tín dụng và kịp thời nắm bắt.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắc phát sinh trong quá trình tiếp cận vốn ngân hàng của doanh nghiệp.
Vừa qua, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ tổ chức hội nghị.
Kết nối ngân hàng doanh nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long tại thành phố Cần Thơ.
Theo đại diện Ngân hàng Nhà nước, thời gian qua, mặc dù tổ chức rất nhiều cuộc kết nối ngân hàng.
Với doanh nghiệp. Tuy nhiên, vẫn còn rất nhiều ý kiến thắc mắc. Về phía ngân hàng cho rằng có vốn, tính thanh khoản.
Vẫn rất dồi dào. Trong khi đó, doanh nghiệp đặt vấn đề thiếu vốn, không đủ để đáp ứng sản xuất.
Kinh doanh. Ngân hàng Nhà nước thấy rằng cần phải tổ chức hội nghị để tìm hiểu nguyên nhân và sẽ.
Có những thay đổi kịp thời về cơ chế chính sách cho phù hợp. Tại hội nghị, đại diện ngân hàng.
Nhà nước Việt Nam, đại diện các bộ ngành trung ương, lãnh đạo các địa phương, đại diện các hiệp.
Hội doanh nghiệp và doanh nghiệp của các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long đã đưa các giải pháp.
Khuyến khích thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, các chính sách hỗ trợ phát triển doanh.
Nghiệp cũng như nhu cầu về vốn để phát triển sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp. Giải pháp tăng.
Cường khả năng tiếp cận vốn tín dụng ngân hàng nhằm tiếp tục tăng cường kết nối để thúc đẩy mối.
Quan hệ hợp tác phát triển giữa ngân hàng và các doanh nghiệp, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Của vùng theo định hướng, quy hoạch, kế hoạch đã được Thủ tướng phê duyệt.